Sau 2 ngày xét xử, hôm nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã kết thúc phiên sơ thẩm và tuyên phạt Ngô Minh Khâm.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Địa ốc Phú An Thịnh Lên tù trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn đồng phạm của Khâm trong vụ án này cũng phải nhận bản án từ 11 đến 18 năm tù giam về tội danh tương tự.
Theo cáo trạng năm 2017, Ngô Minh Khâm đã ký hợp đồng đặt cọc nhận mua một lượng lớn đất thổ cư nông nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Bằng thủ đoạn gian dối, các đối tượng đã vẽ bản đồ quy hoạch, lập dự án ma, tự ý phân lô bán nền.
Lừa bán cho 93 bị hại, chiếm đoạt số tiền hơn 74 tỷ đồng.